Vừa qua tại Trung tâm Văn hóa Pháp tại Hà Nội đã diễn ra buổi tọa đàm giới thiệu cuốn sách.
Việt Nam qua tuần san Indochina 1941-1944. Đây là cuốn sách do tác giả Lưu Đình Tuân tuyển chọn.
Và dịch lại những bài viết quan trọng về Việt Nam từ năm 1941 đến năm 1944 của tuần báo.
Minh họa Indochina viết bằng tiếng Pháp.
Buổi tọa đàm mang tên Việt Nam qua tuần san Indochine năm 1941 năm 1944 cũng là tựa đề cho cuốn sách.
Cùng tên do dịch giả Lưu Đình Tuân tuyển chọn và dịch lại những bài viết quan trọng về Việt Nam.
Từ năm 1941 đến năm 1944 của tuần báo minh họa Indochine viết bằng tiếng Pháp thuộc hội.
Alexander de Rhodes, số đầu tiên ra ngày 12 tháng 9 năm 1900.
Trong đó gồm 47 bài viết được chọn lọc và sắp xếp theo bố cục thời gian với nhiều đề tài.
Đa dạng khác nhau, được dư luận xã hội Việt Nam đặc biệt quan tâm. Buổi tọa đàm là dịp để độc giả gặp gỡ và giao lưu với các nhà nghiên cứu về quá trình chuyển ngữ cũng như nội dung của quyển sách, về vai trò vị trí của tuần.
trong đó gồm bốn mươi bảy bài viết được chọn lọc và sắp xếp theo bố cục thời gian